Với tinh thần chỉ đạo quyết tâm không để dịch tả lợn châu Phi xâm nhập vào địa bàn.
Tỉnh Bắc Giang đang nỗ lực triển khai thực hiện đồng bộ các giải pháp ngăn chặn có hiệu quả dịch bệnh.
Đây là trạm trung chuyển lợn của công ty cổ phần chăn nuôi CP Việt Nam tại Bắc Giang.
Mỗi ngày trạm trung chuyển này có vài chục xe lợn tập kết từ 12 trang trại của công ty.
được đặt tại Bắc Giang và các tỉnh thành lân cận như Hải Dương, Hưng Yên, Ninh Bình.
Rồi mới vận chuyển đến các tỉnh để bán.
Do đó, việc kiểm dịch tận gốc quá trình vận chuyển lưu thông sản phẩm lợn tại các trang trại.
đã được cơ quan chuyên môn trên địa bàn tỉnh sớm triển khai thực hiện. Chi cục Chăn nuôi thú y tỉnh cũng đã phân công các cái cán bộ thực hiện cái nhiệm vụ kiểm dịch là sẽ thực hiện đến các cái khi kiểm dịch vận chuyển thì phải đến tận các trang trại là kiểm tra, giám sát cụ thể tình hình đàn vật nuôi trong trang trại trước khi xuất ba cho các trang trại.
Bắc Giang hiện có 1,1 triệu đầu lợn, đứng thứ ba cả nước về tổng đàn.
Nguy cơ lây lan dịch tả lợn châu Phi là rất lớn.
Tuy nhiên, với quyết tâm không để phát sinh ổ dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn.
Tỉnh Bắc Giang đã vào cuộc tích cực chỉ đạo các địa phương thực hiện đồng bộ biện pháp ngăn chặn dịch bệnh. Ủy ban tỉnh.

Cùng với đó, tỉnh Bắc Giang đã huy động 100% đội ngũ cán bộ thú y và hệ thống thú y cơ sở.
Để tăng cường công tác tuyên truyền, trang bị kiến thức về phòng chống dịch tả lợn châu Phi cho người chăn nuôi.
Đồng thời chuẩn bị hàng tấn vôi bột, hóa chất tiêu độc khử trùng để ngăn chặn hiệu quả dịch tả lợn châu Phi.